Cấm hẳn việc đi lại qua các đường mòn lối mở, dừng người Việt Nam qua Trung Quốc lao động khi có dịch.
Bộ Ngoại giao sớm bàn với Trung Quốc về việc sơ tán công dân của Việt Nam khi cần thiết.
Tạm ngừng các hoạt động đưa tour chuyến du lịch qua lại.
Ngành hàng không cũng không được đưa và đón khách từ điểm có dịch về Việt Nam và ngược lại.
Đây là nội dung chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ vào chiều nay.
Về triển khai nhiệm vụ sau Tết và phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Tình hình bùng phát dịch do chủng mới của virus corona gây ra là rất nhanh và nghiêm trọng ở phạm vi toàn cầu.
Việt Nam đã chủ động và có chủ trương sớm, đã kiểm soát dịch bệnh, đã có giải pháp và quyết tâm cao đưa ra các giải pháp cụ thể.
Thông qua các kết luận trong phiên họp của Thường trực Chính phủ.
Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành, các địa phương đều phải có phương án cụ thể và cương quyết.
Ứng phó khi có các ca nhiễm xuất hiện ở địa phương.
Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm trưởng ban.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm của ban chỉ đạo để xử lý những vấn đề đặt ra.
Đồng thời báo cáo với Thủ tướng Chính phủ để có biện pháp đồng bộ ngăn chặn dịch corona.
Tại thời điểm này không khuyến khích giao thương qua lại tại các cửa khẩu.
Chỉ giao dịch những trường hợp khách công vụ được giao nhiệm vụ.
Ngành y tế có biện pháp theo dõi sát sao tình hình sức khỏe công dân.
Lưu học sinh, khách du lịch khác của Trung Quốc.
Khi nhập cảnh đã vào Việt Nam.
Trong vòng 15 ngày để được theo dõi một cách chặt chẽ.
Trên cái tinh thần là hạn chế đi lại, cấm buôn bán động vật hoang dã.
Thì tôi nhắc lại vấn đề này.
Trung Quốc đã thực hiện vấn đề này.
Đây là nguồn lây nhiễm rất ghê gớm.
Thủ tướng đồng ý để các địa phương thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch trên tinh thần chủ động.
Bốn tại chỗ, không chờ khi có ý kiến của chính phủ và của Ban chỉ đạo Trung ương thì mới làm.
Thủ tướng nhấn mạnh hạn chế tụ tập đông người.
Các lễ hội chưa khai mạc.
Thì phải xin ý kiến. Học sinh chưa nghỉ học nhưng khuyến nghị đeo khẩu trang.
Thủ tướng đề nghị các cơ quan truyền thông phải coi đây là nhiệm vụ chính trị.
Phải làm tốt và hiệu quả, không để người dân hoang mang mà phải nhận thức đầy đủ về nguy cơ tự phòng ngừa.
Thủ tướng giao Bộ Y tế phối hợp với Bộ Tư pháp sẵn sàng công bố tình trạng khẩn cấp.
Khi Tổ chức Y tế Thế giới công bố tình trạng toàn cầu của bệnh dịch này.
Khi vaccine chưa nghiên cứu và sản xuất kịp thời.
Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, xử lý ngay các tình huống xảy ra.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Ngành công thương trong 5 ngày tới cần có phương án ứng phó với tình hình dịch bệnh hiện nay.
Nhất là đối với Trung Quốc.